Thưa quý vị, trong tháng 8 này, công chúng thủ đô có cơ hội được thưởng thức 11 vở diễn tiêu biểu của 5 nhà hát và các đoàn nghệ thuật.
Trong khuôn khổ chương trình Những vở kịch còn mãi với thời gian.
Hoạt động này nằm trong dự án đưa những tác phẩm nghệ thuật đỉnh cao vào Nhà hát lớn Hà Nội.
Đồng thời, giới thiệu tổng thể hoạt động và sự phát triển của sân khấu Việt Nam đương đại.
Trong bối cảnh loại hình sân khấu kịch nói đang thưa vắng người xem.
Thì chương trình sẽ có ý nghĩa như thế nào đối với nghệ sĩ, diễn viên?
Cũng như là tác động ra sao đến thói quen thưởng thức nghệ thuật của công chúng.
Mời quý vị sẽ cùng theo dõi nội dung sau.
Kịch nói hay thoại kịch là bộ môn nghệ thuật trình diễn dùng ngôn ngữ để biểu đạt.
Thay vì âm nhạc, động tác hay vũ điệu.
Ngôn ngữ ở đây là ngôn từ.
Và động tác thường nhật đúc rút từ cuộc sống, không phải những điệu múa hay tính ước lệ.
Chính vì thế, kịch nói là loại hình sân khấu không hề kén người nghe, người xem.
Ở thập niên 80, 90 của thế kỷ trước, sân khấu kịch nói đã có một thời kỳ phát triển hoàng kim.
Thế nhưng hiện nay, trước nhiều tác động của cuộc sống hiện đại.
Sân khấu kịch nói đang thưa dần người nghe, người xem.
Nhìn chung đời sống sân khấu hiện nay thì đang rất khó khăn.
Cái thứ nhất là đầu tư.
Cái thứ hai là đi tìm khán giả.
Khán giả bây giờ hình như họ chỉ quan tâm đến showbiz, đến những cái trên truyền hình thực tế.
Những cái cuộc thi ca nhạc rồi v.v.
Đấy. Chứ còn sân khấu nhìn chung và sân khấu kịch cũng vậy, rất khó khăn trong việc bán vé.
Nói cho nó đúng là bán vé.
Trong bối cảnh ấy, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.

Biểu diễn, giới thiệu các chương trình theo chuyên đề sân khấu truyền thống và sân khấu kịch nói.
Trong đó, chuyên đề tháng 8 là những vở kịch còn mãi với thời gian.
Nhằm giới thiệu 11 vở kịch nói cùng các tên tuổi đạo diễn gạo cội của nền sân khấu Việt Nam đến với công chúng.
Đây được coi là chủ trương đúng đắn.
Một động thái tích cực để giúp sân khấu kịch nói vượt qua cảnh điều hưu, đỏ đèn mà không khán giả.
Đến tháng 8 thì trong kế hoạch thì dự kiến là đưa một loạt các cái tác phẩm kịch.
Những tác phẩm đã từng cọ xát với công chúng.
Mà đã được những cái tác phẩm, những cái vở kịch mà đã được giành những cái giải thưởng.
Rồi thì đã đi công diễn nhiều nơi mà bán được vé phục vụ nhân dân.
Thế thì đưa vào thì nhìn chung.
Thì cái chủ trương mà để biến nhà hát thành một cái địa chỉ nghệ thuật.
Có thương hiệu thì là một cái chủ trương rất đúng.
Trong những đêm diễn đầu tiên tại Nhà hát lớn.
Khán giả thủ đô đã được thưởng thức những vở kịch kinh điển của các đơn vị nghệ thuật.
Chương trình Những vở kịch còn mãi với thời gian nhận được những phản hồi tích cực từ chính công chúng.
Tôi hy vọng rằng là những cái vở kịch như thế này.
Những cái loạt công diễn như thế này và được sáng đèn ở cái nhà hát lớn.
Nơi mà bạn nói rằng là nó là cái thánh đường của nghệ thuật.
Thì chắc chắn là kịch nói sẽ tồn tại sau này.
Và nó sẽ có được cái vị thế đặc biệt đối với công chúng của Hà Nội.
Tôi nghĩ rằng đây là một ý tưởng rất hay của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Khi mà giới thiệu những cái vở kịch rất là nổi tiếng của thế giới cũng như Việt Nam.
Cho khán giả trong cái tháng 8 này.
Thì như vậy thì khán giả có được một cái cơ hội rất là quý báu.
Tìm hiểu được những cái vở diễn rất là nổi tiếng của thế giới.
Cũng như là những vở kịch của Việt Nam.
Chính những phản hồi tích cực đó từ khán giả sẽ tiếp thêm động lực.
Bồi đắp tình yêu với nghệ thuật sân khấu.
Qua đó giữ vững niềm tin, lòng yêu nghề của các nghệ sĩ, diễn viên.
Chủ trương thì đã có, thế nhưng đây chỉ là điều kiện cần.
Để tạo cú hích cho sân khấu kịch nói.
Muốn phát triển và đứng vững trong lòng công chúng.
Thì chính các nhà hát, các đơn vị nghệ thuật.
Cần phải có sự nỗ lực, sự thay đổi, đáp ứng nhu cầu thưởng thức của công chúng.
Trên hai vấn đề cốt lõi.
Một là vở diễn phải thực sự chất lượng cao.
Đi vào lòng công chúng, công chúng yêu thích.
Công chúng xem thì thấy mỹ cảm, thấy khoái cảm.
Hai nữa là có vở diễn tốt rồi.
Thì nghệ sĩ, các nhà hát phải năng động lên.
Để mà bán vé, mà tổ chức biểu diễn, quảng bá cho thương hiệu của mình.
Quảng bá cho vở diễn.
Tôi nghĩ là phải thời buổi này phải thế thôi, không còn con đường nào khác.
Rõ ràng không thể một sớm một chiều.
Mà đưa sân khấu kịch nói trở lại thời kỳ.
Phát triển như trước kia.
Mà cần phải có cố gắng của chính các đơn vị nghệ thuật.
Cũng như các cơ quan quản lý.
Nhưng với những tín hiệu tích cực của những buổi diễn vừa qua.
Chúng ta có quyền hy vọng vào một tương lai tươi sáng.
Cho nghệ thuật sân khấu kịch nói.